Tiếp tục chương trình làm việc trong chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đầu giờ chiều nay, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide đã có buổi nói chuyện với sinh viên trường Đại học Việt Nhật.
Và có bài phát biểu về chính sách Đông Nam Á.
Thủ tướng Suga khẳng định Nhật Bản luôn trân trọng tình bạn với ASEAN như một người bạn thân thiết không gì có thể thay thế.
Kêu gọi ASEAN cùng hợp lực vì một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và thịnh vượng.
Đây là lần đầu tiên một thủ tướng Nhật Bản có bài phát biểu về chính sách như vậy tại Việt Nam.
Việc này thể hiện sự coi trọng mà Nhật Bản dành cho Việt Nam trong việc triển khai chính sách đối ngoại với Đông Nam Á.